Tiếp tục chương trình kỳ họp thứ 9 Quốc hội khóa 14, sáng ngày 9 tháng 6, Quốc hội đã làm việc về hai nội dung chính.
Về việc điều chỉnh chủ trương đầu tư dự án xây dựng một số đoạn đường bộ cao tốc trên tuyến Bắc Nam phía Đông.
Giai đoạn 2017-2020 và dự thảo nghị quyết về một số cơ chế, chính sách tài chính ngân sách đặc thù đối với thủ đô Hà Nội.
Buổi chiều với 91,1% đại biểu tán thành, Quốc hội đã thông qua nghị quyết về chương trình giám sát của Quốc hội năm 2020.
Theo tờ trình về việc điều chỉnh chủ trương đầu tư dự án xây dựng một số đoạn đường bộ cao tốc trên tuyến Bắc Nam phía Đông.
Giai đoạn 2017-2020 của Chính phủ. Việc chuyển đổi hình thức đầu tư sang đầu tư công sẽ giải quyết triệt để khó khăn.
Về huy động vốn tín dụng, bảo đảm tiến độ hoàn thành, đồng thời giải quyết được mục tiêu kép.
Chính phủ trình Quốc hội xem xét chuyển đổi đầu tư công đối với 3 dự án thành phần gồm Vĩnh Hảo Phan Thiết.
Mai Sơn quốc lộ 45 và Phan Thiết Dầu Giây.
Năm dự án thành phần còn lại tiếp tục đầu tư theo hình thức PPP.
Tổng mức đầu tư điều chỉnh là 100.816 tỷ đồng.
Báo cáo thẩm tra cho thấy đa số ý kiến thành viên Ủy ban Kinh tế của Quốc hội cơ bản nhất trí với sự cần thiết.
Phải điều chỉnh chủ trương đầu tư dự án như đã nêu.
Thống nhất chuyển đổi 3 dự án thành phần từ đầu tư theo phương thức PPP sang đầu tư sử dụng 100% vốn đầu tư công.
Tiếp tục thực hiện đầu tư theo phương thức PPP.
Đối với 5 dự án thành phần còn lại.
Cũng trong buổi sáng nay, Quốc hội đã nghe tờ trình, báo cáo thẩm tra về dự thảo nghị quyết.
Về một số cơ chế chính sách tài chính, ngân sách đặc thù đối với thủ đô Hà Nội.
Tiếp đó các đại biểu thảo luận ở tổ về nội dung này.
Buổi chiều với 91,1% đại biểu tán thành.
Quốc hội đã thông qua nghị quyết về chương trình giám sát của Quốc hội năm 2020.